Tại buổi tiếp cựu Ngoại trưởng Hoa Kỳ ông John Kerry đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn bằng uy tín của mình, ông John Kerry tiếp tục đóng góp vào mối quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ ngày càng tốt đẹp hơn.
Đồng thời đề nghị ông John Kerry đóng góp vào việc thúc đẩy quan hệ thương mại hai nước.
Tại buổi tiếp, ông John Kerry đã chúc mừng Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa có chuyến thăm Hoa Kỳ rất thành công.
Góp phần quan trọng thúc đẩy quan hệ song phương bền vững, bày tỏ cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ủng hộ việc thành lập Đại học Fulbright tại Việt Nam.
Ông John Kerry tin tưởng trường đại học này sẽ đóng góp quan trọng trong việc đào tạo nguồn nhân lực tại Việt Nam.
Đồng thời hy vọng Đại học Fulbright đóng góp vào vấn đề phát triển năng lượng, an ninh mạng tại Việt Nam, trở thành cầu nối thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Thủ tướng đề nghị ông John Kerry đóng góp vào việc thúc đẩy quan hệ thương mại hai nước.
Trong đó.
Thông tin rõ với chính quyền Hoa Kỳ về việc Việt Nam và Hoa Kỳ không có sự đối đầu về thương mại.
Thay vào đó, hai bên có nhiều cơ hội hỗ trợ, hợp tác cùng phát triển.
Việt Nam đã ký kết hợp tác thương mại với Hoa Kỳ, mua sắm thiết bị và sử dụng các dịch vụ của Hoa Kỳ.
Do vậy, mong muốn Hoa Kỳ mở cửa cho hàng hóa nông sản của Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị Hoa Kỳ và cá nhân ông John Kerry hỗ trợ Việt Nam trong việc ứng phó với biến đổi khí hậu.
Nhất là tại những tỉnh chịu tác động nặng nề ở vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Việt Nam cũng mong muốn hợp tác với Hoa Kỳ trong nhiều lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư, giáo dục, khoa học công nghệ và ứng phó với biến đổi khí hậu.